Chào mừng quý vị đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, Việt Nam sẽ là một trong những nước đầu tiên đưa mạng 5G vào sử dụng từ tháng 5 năm.
Và đến năm 2020 sẽ đưa vào khai thác thương mại.
Bộ Tài chính đề xuất giảm thuế cho doanh nghiệp.
Những lưu ý khi mua thực phẩm bảo vệ sức khỏe.
Cùng những thông tin mới nhất về thị trường sẽ có trong chương trình hôm nay.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, Cục Điều tiết Điện lực Bộ Công Thương cho biết.
Cục đang phối hợp với tổ chức tư vấn quốc tế thí điểm để khách hàng lớn được mua điện trực tiếp.
dự kiến triển khai tới năm hai nghìn hai mươi một
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2019.
Bộ Công Thương đã triển khai thị trường bán buôn điện cạnh tranh.
Hiện nay khoảng 10% số lượng điện thương phẩm của các tổng công ty.
Có 6 nhà máy được mua điện trực tiếp thông qua thị trường bán buôn điện cạnh tranh.
Bộ sẽ mở rộng cơ chế cho phép khách hàng lớn được phép mua trực tiếp, dự kiến từ năm 2021.
Theo Cục An toàn Thực phẩm, Bộ Y tế, sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe.
Dầu gan cá tuốt hương chanh đã vi phạm quy định quảng cáo và có dấu hiệu lừa dối người tiêu dùng.
Sản phẩm này được công ty trách nhiệm hữu hạn VPF địa chỉ tại huyện Gia Lâm.
Thành phố Hà Nội công bố và chịu trách nhiệm sản phẩm.
Trong quá trình các cơ quan chức năng xử lý, Cục An toàn thực phẩm khuyến cáo người tiêu dùng.
Không mua thực phẩm bảo vệ chức năng, dầu gan cá tuyết hương chanh.
Bộ Tài chính vừa đề xuất giảm thuế thu nhập doanh nghiệp cho doanh nghiệp nhỏ.
Và vừa xuống còn 15 mười bảy thay vì mức 20 như hiện nay.
Cụ thể, doanh nghiệp nhỏ sẽ được áp dụng thuế suất 17%, còn doanh nghiệp siêu nhỏ áp dụng thuế suất 15%.
Tiêu chí để xác định doanh thu siêu nhỏ là doanh nghiệp có tổng doanh thu năm dưới 3 tỷ đồng.
và có số lao động tham gia bảo hiểm xã hội không quá 10 người.
Doanh nghiệp nhỏ phải có tổng doanh thu năm từ 3 tỷ đồng đến dưới 50 tỷ đồng.
và có số lao động tham gia bảo hiểm xã hội không quá 100 người.
Thưa quý vị.
Tuyến đường vành đai 3,5 quan trọng của Hà Nội, đoạn chạy qua Hoài Đức và Hà Đông.
Cùng một loạt dự án đường giao thông khác vừa được công bố chỉ giới đường đỏ.
Để chuẩn bị cho việc triển khai xây dựng trong thời gian tới.
Có chiều dài 6,7 km, chiều rộng mặt cắt ngang từ 42 m đến 63 m.
Đây là tuyến đường hết sức quan trọng nằm trong hệ thống hạ tầng giao thông trọng điểm.
Sẽ được xây dựng từ nay đến năm 2020 nhằm giảm tải cho đường vành đai 3.
Phát triển kinh tế xã hội của quận Hà Đông và huyện Hoài Đức, dự kiến lên quận vào năm 2020.
Sáng nay mùng 8 tháng 4, tỷ giá trung tâm được Ngân hàng Nhà nước công bố đi ngang.
So với mức công bố cuối tuần qua.
Các ngân hàng thương mại sáng nay tăng giá trao đổi đô la Mỹ.
Thị trường tự do đồng đô la Mỹ đảo chiều đi xuống.
Theo công bố.
Của Ngân hàng Nhà nước, tỷ giá trung tâm cặp đồng tiền Việt Nam đô la Mỹ.
Ở mức 22.988 đồng một đô la Mỹ, duy trì mức công bố trước đó.
Với biên độ cộng trừ 300 theo quy định, các ngân hàng thương mại hôm nay áp dụng tỷ giá sàn.
Là 22.298 Việt Nam đồng một đô la Mỹ và tỷ giá trần là 23.678 Việt Nam đồng một đô la Mỹ.
Thưa quý vị và các bạn, dự kiến trong tháng 6 năm 2019.
70 trạm 5G sẽ được Viettel triển khai thử.
Nghiệm tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh để đánh giá vùng phủ sóng, dung lượng, tốc độ tối đa, chuẩn bị cho triển khai mạng 5G trên diện rộng. Viettel đã lắp đặt 3 trạm thu phí phát sóng thử nghiệm 5G đầu tiên tại Hà Nội.
Tháng 5 năm 2019 sẽ chính thức phát sóng.
Trong tháng 6 năm 2019, 70 trạm 5G sẽ được Viettel tiếp tục triển khai.
Tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh để chuẩn bị cho mạng 5G trên diện rộng.
Việt Nam sẽ thử nghiệm 5G trong năm 2019.
Và phát sóng thương mại.
Trong năm 2020 là một trong những nước đầu tiên triển khai 5G.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế phát sóng vào lúc 20 h thứ hai, thứ tư và thứ sáu hàng tuần.
Với những thông tin mới nhất và thiết thực.
Hãy tương tác cùng chúng tôi theo địa chỉ Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.